Và sinh kế của người dân. Về các nhiệm vụ chung, Thủ tướng yêu cầu tiếp tục nhất quán giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, thúc đẩy tăng trưởng, bảo đảm các cân đối lớn.
Theo đó, điều hành cân bằng, hợp lý, hiệu quả giữa lãi suất và tỷ giá, tăng trưởng và lạm phát, cung và cầu, giữa chính sách tiền tệ và chính sách tài khóa, giữa tình hình bên trong và bên ngoài.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng yêu cầu Bộ Quốc phòng theo dõi chặt tình hình khu vực quốc tế, làm tốt công tác tham mưu chiến lược, bảo vệ vững chắc chủ quyền quốc gia.
Bộ Công an làm tốt công tác phòng chống tội phạm, bảo đảm an toàn, an ninh mạng, thực hiện tốt đề án 06, tháo gỡ khó khăn về thủ tục trong công tác phòng cháy chữa cháy. Ngày hôm nay.

Anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa kiệt xuất, người sáng lập, rèn luyện Đảng ta, người cha thân yêu của lực lượng vũ trang.
Trước anh linh của người, lực lượng công an nhân dân nguyện luôn luôn trung thành tuyệt đối với Tổ quốc, Đảng, Nhà nước và nhân dân, không ngừng học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thực hiện nghiêm 6 điều Bác Hồ dạy, đoàn kết thống nhất, nêu cao tinh thần phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, gương mẫu, tiên phong, thực hiện có hiệu quả các phong trào thi đua yêu nước bằng những hành động sáng tạo, thiết thực, giữ vững kỷ luật kỷ cương, vượt qua mọi khó khăn thách thức, đoàn kết, thống nhất một lòng, tiếp tục phát huy những thành tựu, kinh nghiệm và truyền thống anh hùng vẻ vang, đổi mới toàn diện các mặt công tác để giữ vững an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ mà.
Nhà nước và nhân dân giao phó. Cùng ngày, đoàn đại biểu đã đến dâng hương tại mộ bà Hoàng Thị Loan, thân mẫu Bác Hồ và đền Trung Sơn, đền thờ gia tiên Chủ tịch Hồ Chí Minh và trồng cây lưu niệm tại khu di tích quốc gia đặc biệt Kim Liên.
Sáng nay, đoàn khảo sát của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã làm việc với Ủy ban Nhân dân huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình, phục vụ việc thẩm tra hai dự án Luật Căn cước công dân sửa đổi và Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Trên cơ sở phân tích các đặc điểm của địa phương, đại diện huyện Đà Bắc kiến nghị đối với luật căn cước công dân sửa đổi nên nghiên cứu bổ sung thêm thông tin về dân tộc, chứng nhận sở hữu đất đai.
Ngoài thông tin về cha mẹ thì cần có thông tin về con cái trong căn cước công dân để sử dụng căn cước công dân giải quyết các vụ việc về quyền thừa kế.
Liên quan tới dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình kiến nghị Quốc hội sớm ban hành luật.
Chính phủ, các bộ ngành tiếp tục rà soát, ban hành các văn bản nhằm đảm bảo chính sách chế độ quyền lợi chính đáng cho các lực lượng này.
Kết luận buổi làm việc, Trung tướng Đỗ Quang Thành, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đánh giá cao những kết quả Ủy ban nhân dân huyện Đà Bắc.
Trong triển khai thực hiện chính sách pháp luật về căn cước công dân và lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Những thông tin của Ủy ban nhân dân huyện cung cấp là nguồn dữ liệu quan trọng để phục vụ công tác thẩm tra của Ủy ban Quốc phòng và An ninh.
Đối với hai dự án luật căn cước công dân sửa đổi và luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Nhiệt huyết, tận tụy với nhân dân, sáng tạo đổi mới trên các lĩnh vực công tác, đó là tiền đề quan trọng phát huy vai trò sung kích của đoàn viên thanh niên công an nhân dân.
Những nhân tố điển hình, tấm gương tiêu biểu trong công tác đoàn, công tác chiến đấu và lao động sáng tạo đã góp phần thực hiện tốt nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Thượng úy Đặng Quốc Thắng là một trong số 75 công an xã tiêu biểu toàn quốc và gương mặt trẻ tiêu biểu của Đoàn Thanh niên Công an thành phố Đà Nẵng.
Có thành tích xuất sắc trong việc triển khai đề án 06. Mô hình tăng ca phục vụ nhân dân tại công an xã vì thế cũng mang lại hiệu quả đáng kể.
Là một cán bộ luôn gần dân.
Bám cơ sở, Thượng úy Thắng luôn giúp đỡ người dân hoàn thành mọi thủ tục hành chính nhanh chóng, thuận lợi.
Từ đó phong trào phòng chống tội phạm tại địa phương cũng được quần chúng nhân dân tham gia tích cực.
Tất cả các hồ sơ mình đến trong ngày thì đều được các anh giải quyết và trả trong ngày cho mình.
Tôi thấy đây là một niềm vui của cho nhân dân khi có được một lực lượng là công an nhân dân là vừa là tinh nhuệ, vừa là giúp đỡ nhân dân và vừa có tinh thần nhiệt huyết rất cao.
Hiện nay thì tôi đang là tổ trưởng cảnh sát khu.
Vực phụ trách công tác quản lý hành chính về an ninh trật tự.
Thì tôi sẽ tham mưu cho ban chỉ huy công an xã thực hiện tốt cái đề án 06 của chính phủ.
Đây là một đề án rất là lớn, mang tầm ảnh hưởng và thực hiện giải quyết đúng các thủ tục hành chính cho nhân dân.
Năng nổ nhiệt huyết, đó là phẩm chất tiêu biểu của thế hệ thanh niên Công an Nhân dân trên mọi mặt công tác.
Từ thực tiễn chiến đấu đến lĩnh vực lao động sáng tạo.
Hơn một năm nghiên cứu.
Thượng tá Trần Đình Thanh và Trung úy Nguyễn Thế Hiếu đã sáng kiến ra phần mềm tra cứu các văn bản pháp luật.
Có liên quan đến công tác điều tra hình sự trong Công an Nhân dân, cẩm nang pháp luật điều tra hình sự.
Sáng kiến này giúp người dùng tra cứu văn bản một cách nhanh chóng, chính xác.
Hiện phần mềm đã đi vào hoạt động hiệu quả với hơn 10.000 văn bản pháp luật và 100 tài khoản hoạt động thường xuyên.
Hiện nay là chưa có một cái phần mềm nào mà nó tích hợp đầy đủ các văn bản pháp luật.
Chúng tôi sẽ tích hợp.
Và nghiên cứu tích hợp và rất là nhiều, bao gồm rất là nhiều lĩnh vực.
Và khi mà chúng ta đi vào đó, chúng ta chỉ cần nhớ một cái nội dung tiêu đề.
Hoặc là một cái văn bản, số văn bản thì chúng ta gửi vào đó.
Thì chúng ta sẽ có tất cả những hiện diện lên tất cả những văn bản liên quan.
Để cái hoàn thiện hơn ở cái phần mềm này thì chúng tôi thời gian tới chúng tôi sẽ nâng cấp phần mềm.
Và chúng tôi sẽ bổ sung đầy đủ hơn cái cơ sở dữ liệu về mặt pháp luật.
Và cũng như chúng tôi sẽ là nâng cấp cái hệ thống phần mềm để đưa về sử dụng tiện ích.
Cả trên máy tính và trên điện thoại để đáp ứng được nhu cầu sử dụng của các cán bộ điều tra.
Điều tra viên cũng như là những người nghiên cứu về các cái ngành luật.
Cống hiến hết khả năng trí tuệ, thế hệ trẻ Công an Nhân dân đang từng ngày nỗ lực.
Góp phần thực hiện thắng lợi mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.